Là mốc thời gian rất quan trọng và ý nghĩa, đánh dấu 20 năm ngày Tổng thống Mỹ Bill Clinton tuyên bố bình thường hóa quan hệ với Việt Nam và thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Đây là khoảng thời gian vô cùng ý nghĩa đối với quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Hai bên đã mở đại sứ quán ở mỗi nước và thường xuyên tiến hành trao đổi các đoàn cấp cao và các cấp, đồng thời tăng cường các cuộc tiếp xúc, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế và khu vực nhằm đẩy mạnh cơ chế đối thoại và hợp tác trên tất cả các lĩnh vực một cách liên tục và hiệu quả.
Sự trao đổi hợp tác trong lĩnh vực thương mại, đầu tư giữa hai nước đã nở rộ, đánh dấu cột mốc quan trọng trong lịch sử quan hệ song phương nói chung và quan hệ thương mại đầu tư giữa hai nước nói riêng.
Hiện có 703 dự án của Hoa Kỳ đầu tư vào Việt Nam với số vốn gần 11 tỷ đô la, đứng thứ 7 trong số 101 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Và chắc chắn chỉ số này sẽ còn tăng mạnh sau khi hiệp định TPP được ký kết.
Các dự án đầu tư FDI của Hoa Kỳ vào Việt Nam chủ yếu trên các lĩnh vực dịch vụ, bên cạnh đó là công nghiệp, xây dựng, bất động sản, vân vân.
Là một trong những doanh nghiệp tiên phong có mặt sớm nhất tại Việt Nam, ngay sau khi hai nước bình thường hóa quan hệ, công ty Ford Việt Nam là liên doanh giữa tập đoàn ô tô Ford của Hoa Kỳ và công ty diesel Sông Công của.
Việt Nam với tổng số vốn đầu tư đến nay là 125 triệu đô la và công suất là 14.000 xe một năm.
Sau 20 năm hoạt động tại Việt Nam, Ford Việt Nam đã đạt được nhiều thành công và ngày càng chiếm được sự tin tưởng, yêu mến của khách hàng.
Với các dòng sản phẩm có chất lượng và độ an toàn cao, mẫu mã luôn đổi mới.
Hiện Ford Việt Nam đứng thứ ba trên thị trường với hơn 10% thị phần của ngành ô tô.

ford việt nam đứng thứ ba trên thị trường với hơn mười thị phần của ngành ô tô
Về thương mại, trao đổi thương mại hai chiều liên tục tăng trong những năm qua với mức tăng trưởng hàng năm đạt khoảng 20.
Đến nay, kim ngạch thương mại hai chiều đã đạt hơn 30 tỷ đô la, tăng hơn 130 lần so với thời điểm năm 1994, đưa Việt Nam trở thành đối tác thương mại lớn của Mỹ.
đến nay kiêm mạch thương mại hai triệu đã đạt hơn ba mươi tỷ đô la tăng hơn một trăm ba mươi lần so với thời điểm năm hai nghìn bốn đưa việt nam trở thành đối tác thương mại lớn của mỹ
đến nay kiêm mạch thương mại hai triệu đã đạt hơn ba mươi tỷ đô la tăng hơn một trăm ba mươi lần so với thời điểm năm hai nghìn bốn đưa việt nam trở thành đối tác thương mại lớn của mỹ
Việt Nam hiện nay là thị trường tiêu thụ lớn các sản phẩm nông nghiệp từ Mỹ.
Mỗi năm Việt Nam nhập khoảng 1.800 container các sản phẩm trái cây, thịt gia súc, gia cầm, sản phẩm chế biến từ sữa của Mỹ. U.S.
nhưng rất rõ ràng có rất nhiều hợp tác kinh tế việt nam sản phẩm rất nhiều sản phẩm thịt da súc da cầm sản phẩm chế biến từ mỹ và mỹ sản phẩm các sản phẩm như xe tăng đến việt nam
và tôi nghĩ khi chúng ta di chuyển đến hợp tác thương mại truyền hợp giữa việt nam và mỹ nếu đó được kết thúc tôi nghĩ chúng ta sẽ có cơ hội để tăng hợp tác thương mại lớn
Chỉ tính riêng trong năm 2013, các công ty Việt Nam đã ký các hợp đồng mua động cơ máy bay phản lực và tuốc bin gió của Mỹ trị giá 2,6 tỷ đô la, giúp tạo hàng chục nghìn việc làm cho lĩnh vực chế tạo của Mỹ.
Ngược lại, trong bối cảnh suy thoái của nền kinh tế thế giới.
So với các thị trường khác, Việt Nam vẫn được coi là một trong số ít các quốc gia xuất khẩu thành công sang thị trường Mỹ thời gian qua.
nhưng nếu mình đặt sống vào tù huống và kết thúc tương tự với các cơ hội
rất hợp óc để tạo ra xây dựng một hiệu quả đối tượng
đó là nơi để tham gia việc tạo lưu cục
trong cuộc sống việt nam các quốc gia sẽ được tạo ra một hành vi để từng này hỗ trợ tương tự và tôn trọng vào việc ghi nhận vấn đề này
Speaking in this conference talked about joint efforts.
chúng ta có thể tìm ra vấn đề chúng ta phòng trọng
We can identify problems that we share and then work with mutual respect and to mutual benefit to resolve those problems, to address those challenges.
Sự hợp tác trong lĩnh vực giáo dục đào tạo giữa Việt Nam và Hoa Kỳ phát triển rất mạnh trong những năm qua.
Việt Nam hiện đang dẫn đầu trong số các nước ASEAN và đứng thứ 8 trong số tất cả các nước.
Về số lượng sinh viên học ở Mỹ với khoảng 16.000 người, với tốc độ tăng lên nhanh chóng qua từng năm.
Nhiều sáng kiến về trao đổi giáo dục đã được triển khai, trong đó phải kể đến sáng kiến.
Chương trình Liên minh Giáo dục Đại học ngành kỹ thuật, chương trình học bổng Fulbright.
Do Mỹ cung cấp cho sinh viên Việt Nam và thành lập trường đại học Fulbright ở Việt Nam.
Dự án về đại học Fulbright là một cái đại học mà như thế là sẽ là một cái hợp tác Việt Nam Hoa Kỳ.
Là một đại học tư thục và không vì lợi nhuận.
Tôi nghĩ đây là một cái là dự án, một cái sáng kiến rất là mới, rất là hay và chắc nhiều người cũng gửi gắm để làm gì.
Để không nhất thiết là phải đưa con cái sang nước ngoài mà có thể học ngay tại Việt Nam một cái chương trình mà có chất lượng Hoa Kỳ.
Hai bên thường xuyên tổ chức các cuộc triển lãm, hội thảo về giáo dục.
Giới thiệu về nền giáo dục của Mỹ đến đông đảo học sinh, sinh viên Việt Nam.
Giúp cho nhiều em học sinh thực hiện được giấc mơ du học tại Mỹ của mình.
Hoa Kỳ là cái nước có thể nói có nền đại học phát triển rất là mạnh, rất là cao, có chất lượng.
Rất là cao vào thuộc loại nhất thế giới với khoảng 4.500 trường đại học cao đẳng.
Rồi thì những cái trường đại học Hoa Kỳ đều những trường có cái kiểm định chất lượng.
bằng cấp thì cũng có thể gọi là trường đại học cao đẳng
Và rất là dễ tìm việc làm.
Một cái lợi thế thứ ba nữa trong việc hợp tác này là cái phụ huynh và học sinh của Việt Nam.
Có thể nói cũng rất là ưa chuộng, rất là mong muốn gửi con đi học ở các trường đại học Hoa Kỳ.
Bên cạnh hợp tác giáo dục đào tạo thì khoa học công nghệ là lĩnh vực hợp tác rất quan trọng.
Hai bên đã lập Ủy ban hỗn hợp về hợp tác khoa học và công nghệ.
Nhằm tạo điều kiện cho.
Cộng đồng khoa học và công nghệ hai nước tăng cường trao đổi hợp tác.
Ứng phó với biến đổi khí hậu và những thách thức toàn cầu khác.
Tạo nền tảng thúc đẩy tăng trưởng kinh tế dựa trên sự sáng tạo.
An ninh quốc phòng là một trong những lĩnh vực hợp tác quan trọng giữa Việt Nam và Hoa Kỳ trong những năm gần đây.
Hai nước đã thường xuyên có các cuộc đối thoại chính trị, an ninh quốc phòng.
Và thống nhất trao đổi hợp tác trong nhiều lĩnh vực quan trọng.
Trong đó phải kể đến hợp tác chống phổ biến vũ khí giết người hàng loạt.
Hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, nâng cao năng lực thực thi pháp luật trên biển.
Mua sắm quốc phòng, hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc, hỗ trợ nhân đạo, giảm nhẹ thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn, khắc phục hậu quả chiến tranh, xử lý chất độc da cam, rà phá bom mìn, tìm kiếm quân nhân mất tích trong chiến tranh, vân vân.
Hai bên đã ký biên bản ghi nhớ về thúc đẩy hợp tác quốc phòng song phương vào tháng 9 năm 2000.
Và Mỹ đã cung cấp khoản viện trợ 18 triệu đô la cùng 5 tàu tuần tra nhanh.
Nhằm giúp Việt Nam nâng cao năng lực cho các đơn vị tuần tra ven biển.
Nhiều tàu chiến Mỹ đã cập cảng Việt Nam.
nhưng một phần chẳng có năng lực cho các đơn vị tuần tra bên biển
Trong đó có các tàu khu trục và soái hạm, các tàu cứu hộ, y tế, vân vân.
Hợp tác hải quân Việt Mỹ được cụ thể hơn khi hai nước bắt đầu tham gia diễn tập chung.
Hai bên đồng ý tiếp tục hợp tác về thực thi luật pháp trên biển.
Đặc biệt là tăng cường năng lực để đối phó với thảm họa và tìm kiếm cứu nạn.
Về vấn đề Biển Đông, cả Việt Nam và Mỹ đều đồng nhất quan điểm giải quyết tranh chấp bằng các biện pháp ngoại giao hòa bình.
Tránh các hành động khiêu khích đơn phương, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 UNCLOS.
Một trong những lĩnh vực hợp tác rất chặt chẽ, lâu dài và tích cực giữa Việt Nam và Mỹ trong những năm qua.
Là khắc phục hậu quả chiến tranh.
Hai bên đã thể hiện rõ thiện chí và quyết tâm giải quyết những vấn đề do chiến tranh để lại.
Hoạt động tìm kiếm quân nhân Mỹ mất tích trong chiến tranh tại Việt Nam do chính phủ Mỹ tiến hành.
Đã được phía Việt Nam hỗ.
Trợ và tham gia rất tích cực, thu được kết quả rất đáng hoan nghênh.
Phía Hoa Kỳ cũng đã hỗ trợ Việt Nam trong việc rà phá bom mìn còn sót lại và ngăn chặn thương vong trong tương lai.
Ngoài ra, các dự án tẩy chất độc da cam dioxin và hỗ trợ các nạn nhân chất độc da cam tại Việt Nam.
Cũng đã được triển khai tại một số địa phương.
Điều làm tôi hạnh phúc đó là khi được xem các bạn nhỏ ở đây múa hát.
Tôi thấy được rằng nạn nhân chất độc da cam ở đây, các bạn có thể làm được những điều mà người bình thường vẫn làm.
Tôi rất vui khi các bạn có môi trường như ở trung tâm để được chăm sóc, chia sẻ.
Và có những hoạt động như thế này.
Đó là những điều mà những nạn nhân chất độc da cam như chúng tôi thật sự mong muốn.
Tuy nhiên, công việc này đòi hỏi phải mất rất nhiều năm và chi phí vô cùng tốn kém mới có thể xử lý được cơ bản.
Bởi rất nhiều địa phương ở miền Trung và miền Nam bị nhiễm độc nặng.
Theo ước tính, hiện có đến 3 triệu người bị ảnh hưởng bởi phơi nhiễm chất dioxin.
Hai nước đã cử chuyên gia.
Phối hợp nghiên cứu và ứng dụng công nghệ khử hấp thu nhiệt để xử lý nhiễm độc dioxin.
Những cái năm đầu thì những cái cuộc đi khai quật thì những cái nơi mình đi đến thì nó dễ dàng hơn.
Còn bây giờ thì bây giờ nó còn khó khăn hơn, nhất là những cái vùng sâu, vùng xa, những cái vùng trên núi chẳng hạn.
Thành ra cái kết quả thì nó không được hiệu quả.
Như là ngày xưa nữa, nhưng mà nên nhớ là đây là những cái vụ rất là khó khăn.
Thành ra cái sự giúp đỡ của bên phía Việt Nam cũng như cái chính quyền địa phương.
Cũng như những người dân địa phương rất là quan trọng.
Các cơ quan và chính phủ từ cấp cao nhất, cái sự hợp tác này là rất là chặt chẽ.
Nếu mà không có những cái sự hợp tác mà từ phía trên.
Thì chúng này phía dưới chúng tôi không làm việc được.
Thành ra chúng tôi phải nói là đại diện cho chính phủ Mỹ.
Cũng như gia đình quân nhân mất tích và của Bộ Quốc phòng và văn phòng của tôi ở đây.
Phải nói là rất là cảm ơn cái sự giúp đỡ của bên phía Việt Nam.
Cho cả chính phủ cũng như nhân dân Việt Nam trong cái vụ tìm kiếm quân nhân mất tích.
Để đem họ hài cốt họ về trao trả cho gia đình của họ.
Bên cạnh quan hệ hợp tác ở cấp chính phủ.
Thì ngoại giao nhân dân là một trong những nhân tố quan trọng.
Đóng góp tích cực vào việc phát triển quan hệ song phương Việt Mỹ.
Hiện ở Mỹ.
Có khoảng
Triệu người Việt Nam, chiếm gần một nửa trong tổng số hơn 4 triệu người Việt Nam ở nước ngoài.
Và là cộng đồng người Việt lớn nhất bên ngoài lãnh thổ Việt Nam.
Trong khi đó, nhiều người Mỹ có mối liên hệ rất đặc biệt với Việt Nam.
Họ có thể là những cựu chiến binh.
Cũng có thể là những người có thân nhân thiệt mạng, mất tích trong chiến tranh Việt Nam.
Hoặc cũng đơn giản, họ là những người có tấm lòng bao dung, nhân ái.
Biết cảm thông, đau xót trước nỗi đau của đồng loại.
Họ đã chung tay góp sức hành động cùng nhân dân Việt Nam.
Giải quyết những hậu quả dai dẳng mà chiến tranh để lại.
Cho cả người dân Việt Nam cũng như người dân Mỹ.
Một trong những người đi tiên phong trong các hoạt động như vậy.
Là bà Jerilyn Russell.
Và các cộng sự của bà trong tổ chức Peace Trees Việt Nam.
trong năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín con c genetici của tôi
Our family. And my parents.
bị thả xuống và giết trong vài câu trò chi terrorist trong chiến trường việt nam
dự b sammy jr của bà ger cũng thường nói về thật quá ít cải thống của trường tế việt nam
Parents.
trong trường tập con trai của tôi
To me that someday, some way, ordinary American, just American.

The Vietnamese people that would go underneath.
The sorrow down to where they had.
This tremendous loss and
đi dưới sự thất vọng

To build bridges of.
để thay đổi những hạm nạn

Với mục tiêu hàn gắn những vết thương chiến tranh.
Để xây dựng cuộc sống, xây dựng cộng đồng.
Vì một tương lai tươi sáng cho các nạn nhân.
Trên những vùng đất bị chiến tranh hủy diệt.
Peace Trees đã có mặt ở Việt Nam từ 25 năm qua.
Đồng hành cùng các nạn nhân chiến tranh.
Trong hành trình tìm kiếm sự bình yên.
Và hạnh phúc trong cuộc sống.
Healing the people and the land damaged by war. Peace Trees has been working in Quảng Trị province for 20 years, the most severely damaged province during the war. And about half of our work in Quảng Trị is getting rid of the ordnance, the explosives, the bombs that are still killing people today and preventing economic development. The other half of our work is working with the very poor people.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé
Thì cộng đồng người dân ở cả hai quốc gia đã và đang trở thành những nhân tố rất tích cực, góp phần quan trọng vào việc xây dựng tình đoàn kết, hữu nghị và hiểu biết lẫn nhau, góp phần vun đắp cho mối quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước.
thì cộng đồng người dân ở cả hai quốc gia đã và đang trở thành những nhân tố rất tích cực góp phần quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước
thì cộng đồng người dân ở cả hai quốc gia đã và đang trở thành những nhân tố rất tích cực góp phần quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước
2 thập kỷ không phải là khoảng thời gian dài đối với quan hệ của hai quốc gia. Song đây là giai đoạn có ý nghĩa lịch sử trong quan hệ Việt-Mỹ, đánh dấu một hành trình vô cùng gian nan với những nỗ lực không mệt mỏi của cả hai bên.
Với tinh thần khép lại quá khứ, hướng tới tương lai, Việt Nam và Mỹ đã chung tay xây dựng được một niềm tin và sự hợp tác toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Những thành tựu to lớn ấy chắc chắn là nền tảng.
Vô cùng quý báu để chính phủ và nhân dân hai nước tiếp tục phát huy hơn nữa sự hợp tác thiết thực và hiệu quả, cùng nhau vun đắp cho mối quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước ngày càng phát triển và đạt được những tầm cao mới trong những năm tới đây.